Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại cửa hàng tạp hóa Phương Mai của anh Lê Văn Phương.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ cháy tại tầng 3 và tầng 4.
Khiến 5 người trong cửa hàng mắc kẹt ở bên trong.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 7 xe chữa cháy các loại.
Và huy động trên 300 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để giải cứu những người mắc kẹt.
Do ngôi nhà được xây dựng cao tầng kiên cố lại chứa nhiều hàng hóa dễ cháy.
Nên đám cháy lan rộng kèm theo nhiều khói, khí độc khiến cho công tác tiếp cận dập lửa.
Triển khai tìm kiếm cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã giải cứu được 5 người mắc kẹt ở bên trong.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.